Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Kính thưa quý vị, lãi suất huy động tiết kiệm của các ngân hàng liên tục tăng lên.
Phá hết đỉnh này tới đỉnh khác.
Và cuối tháng 11, các nhà băng liên tục điều chỉnh lãi suất huy động.
Mức lãi trên 10% một năm trở nên phổ biến hơn.
Và đằng sau việc chạy đua huy động là nỗi lo lãi vay tăng cao và nhiều yếu tố khác.
Và xung quanh việc chạy đua lãi suất huy động của các ngân hàng.
Tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay đã có cuộc trao đổi cùng với ông Nguyễn Thế Minh.
Hiện là giám đốc phân tích công ty cổ phần chứng khoán Yuanta Việt Nam.
Dạ, xin được cảm ơn ông đã dành lời mời tham gia chương trình ạ.
Trong vòng một tháng trở lại đây, nhiều ngân hàng đã có tới 3 đến 5 lần điều chỉnh lãi suất huy động.
Cho thấy cuộc đua hút tiền gửi vẫn đang nóng.
Chỉ một số ngân hàng vẫn giữ biểu lãi suất huy động từ cuối tháng 10 cho đến nay.
Như Vietcombank, Agribank, BIDV, Vietinbank và MBBank.
Do lãi suất tiền gửi kỳ hạn.
Dưới 6 tháng đã chạm trần quy định tại hàng loạt ngân hàng.
Nên cuộc đua thời gian gần đây chủ yếu diễn ra ở kỳ hạn từ 6 tháng.
Ngân hàng Nhà nước không giới hạn mức lãi suất tối đa đối với những kỳ hạn này.
Theo đó, chênh lệch lãi suất kỳ hạn 5 tháng và 6 tháng ngày một lớn.
Hiện đã lên tới 3 đến 4% một năm.
Tính đến hiện tại, mặt bằng lãi suất huy động của nhiều ngân hàng.
Đã về lại vùng trước đại dịch Covid-19.
Thậm chí cao hơn với mức tăng trung bình là 300 đến 400 điểm cơ bản.
So với cuối năm 2000.
Với diễn biến thị trường thời gian qua, các chuyên gia dự báo.
Mặt bằng lãi suất huy động nhiều khả năng sẽ tiếp tục tăng.
Trong các tháng cuối năm 2022.
Lý do là nhu cầu tín dụng tăng khi nền kinh tế phục hồi.
Thanh khoản thị trường 1.
Chịu nhiều áp lực khi tăng trưởng huy động không theo kịp tăng trưởng tín dụng.
Nhu cầu tiền mặt mùa cao điểm Tết Nguyên đán tăng cao.
Vào cuối năm sẽ tiếp tục gây áp lực lên thanh khoản hệ thống.
Dạ thưa ông Minh thì.
Việc các ngân hàng đua nhau tăng lãi suất huy động như vậy.
Thì không biết là có tích cực hay không ạ?
Tôi cho rằng nó sẽ có hai cái góc độ.
Cái góc độ đầu tiên thì tôi cho rằng là với bối cảnh hiện nay.
Các ngân hàng hiện tại đang tăng cái lãi suất huy động.
Cái này nó cũng đang cùng với cái xu hướng tăng lãi suất.
Trong cái thời gian vừa qua của toàn cầu.
Cái bối cảnh là khi mà bắt đầu vào từ đầu năm 2022.
Fed và các ngân hàng trung ương khác.
Tại các quốc gia khác cũng đã bắt đầu có khuynh hướng.
Là thắt chặt cái chính sách tiền tệ.
Như vậy thì lãi suất sẽ có cái khuynh hướng tăng lên.
Và do đó là chính vì thế mà cái lãi suất tại Việt Nam.
Cũng không có cái nằm ngoài cái xu hướng này.
Và trong cái bối cảnh là chúng ta thấy là cái tình hình room tín dụng.
Trong cái thời gian vừa qua cũng đang ở mức căng thẳng.
Nên chính vì thế mà tôi cho rằng là bối cảnh hiện tại thì.
Cái việc lãi suất tăng lên nó cũng mang tính ý nghĩa.
Là đi theo cái xu hướng chung của thế giới.
Tuy nhiên nó cũng có một cái góc khuất khác.
Về mặt tích cực thì chúng ta cũng phản ánh.
Một cái vấn đề tiêu cực của tính thanh khoản của hệ thống.
Như vậy thì trong cái thời gian vừa qua chúng ta thấy rằng.
Các ngân hàng, đặc biệt nhất là những ngân hàng có cái bộ đệm.
Thì cái việc đẩy mạnh cái việc huy động để.
Để đảm bảo cái tính thanh khoản hiện nay của thị trường.
Dạ thưa ông, vậy thì việc mà liên tiếp tăng lãi suất huy động.
Của các ngân hàng như vậy thì có ảnh hưởng đến.
Cái sự mà gọi là ổn định và phát triển lành mạnh.
Của các cái hệ thống ngân hàng hay không thưa ông?
Bản chất khi mà cái lãi suất huy động tăng lên.
Mục đích là để bổ sung thanh khoản cho cái hệ thống.
Như vậy thì bối cảnh hiện tại thì điều này.
Nó đang phản ánh vào cái tính thực tế của thị trường.
Tuy nhiên là tôi cho rằng nó mang tính chất.
Là cái việc tăng lãi suất này nó có sự phân hóa.
Lãi suất huy động này thì theo khảo sát.
Trong thời gian vừa qua thì phần lớn.
Nó chủ yếu tập trung những cái ngân hàng.
Như tôi nói là có bộ đệm vốn nhỏ và thấp.
Như vậy thì do đó chính vì thế mà chúng ta thấy.
Rằng là nó không mang tính cục bộ cả hệ thống.
Và điều này nó cũng một phần là thể hiện.
Là cái tính hệ thống của toàn toàn ngành.
Ngân hàng hiện nay thì vẫn đang đảm bảo.
Và chủ yếu là cái việc hệ thống.
Cái thanh khổ nó căng thẳng.
Thì chủ yếu là nằm ở một vài ngân hàng nhỏ mà thôi.
Dạ, vậy thì cái mức mà lãi suất huy động.
Của các ngân hàng thì được ngân hàng.
Nhà nước quy định và quản lý như thế nào ạ?
Hiện tại thì chúng ta cũng đã chính thức bỏ.
Cái trần lãi suất huy động.
Trên 12 tháng rồi.
Như vậy thì hiện tại là chúng ta vẫn đang kiểm soát.
Về cái trần lãi suất huy động ngắn và trung hạn.
Thứ nhất là đối với cái hiện nay là ngân hàng nhà nước.
Đã có cái quy định hai cái mức trần lãi suất.
Đầu tiên là lãi suất có kỳ hạn và không kỳ hạn.
Và dưới một tháng.
Thì hiện nay là đang có mức trần lãi suất là 1%.
Và cái thứ hai là kỳ hạn là từ 1 cho đến 6 tháng.
Thì đang có mức trần lãi suất quy định là 6.
Thì hiện tại là cái công cụ trần lãi suất vẫn đang là.
Một trong những cái công cụ để mà chúng ta kiểm soát.
Cái lãi suất huy động hiện nay.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng còn thêm.
Một cái công cụ đó là cái công cụ LDR.
Tức là cái tỷ lệ cho vay trên vốn huy động.
Như vậy thì dựa trên cái công cụ này.
Thì chúng ta cũng sẽ kiểm soát được.
Cái mức biến động lãi suất của thị trường. Theo đánh giá của nhiều chuyên gia,
Các ngân hàng thương mại cổ phần đã đẩy lên mức trần là 6%. Về phía Ngân hàng Nhà nước cho rằng.
Việc nâng lãi suất điều hành giúp cho các tổ chức tín dụng.
Có khả năng huy động thêm được nguồn vốn.
Để bảo đảm an toàn thanh khoản.
Và cung ứng vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Đồng thời cũng phù hợp với diễn biến lạm phát.
Tỷ giá trên thế giới.
Tuy nhiên, Ngân hàng Nhà nước cũng trấn an doanh nghiệp xung quanh.
Nỗi lo lãi suất tín dụng sẽ tăng tương đương.
Với mức tăng của lãi suất huy động.
Theo đó, mặc dù mặt bằng lãi suất cho vay.
Hiện đã tăng từ 1 đến 2% so với trước.
Nhưng đối với các lĩnh vực ưu tiên như.
Nông nghiệp, nông thôn, xuất khẩu, công nghiệp hỗ trợ.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao, v.v.
Mặt bằng lãi suất vẫn đang được các ngân hàng giữ nguyên.
Theo các chính sách hỗ trợ đã được chính phủ ban hành trước đó.
Dạ thưa ông Minh, thì có ý kiến cho rằng là.
Cái việc mà liên tiếp tăng cái lãi suất huy động như vậy.
Là do các ngân hàng đang bị hụt thanh khoản.
Thì không biết là theo ông có phải như vậy hay không ạ?
Nó vừa đúng và cũng vừa không đúng.
Vừa đúng là trong cái bối cảnh chúng ta thấy là.
Thời gian vừa qua thì cái việc tăng lãi suất huy động này.
Nó tập trung ở một vài ngân hàng nhỏ.
Và có cái mức vốn chủ khá là thấp.
Như vậy thì đối với những cái ngân hàng này.
Thì cái áp lực về căn tính huy động trong thời gian vừa qua.
Là khá cao trong bối cảnh là cái.
Chúng ta thấy là từ đầu năm, 9 tháng đầu năm.
Đối với các ngân hàng niêm yết hiện tại.
Thì cái mức tăng trưởng là huy động hiện tại.
Đang ở mức.
trong khi đó là cái
Trong khi đó là cái.
Mức cho vay tín dụng.
Thì chúng ta tăng trưởng tới hơn 11%.
Trong 9 tháng đầu năm vừa qua.
Thì như vậy thì rõ ràng là cái huy động nó đi không đi kịp.
Với lại cái mức cho vay ra.
Tuy nhiên là.
Thực tế hiện tại chúng ta thấy là.
Cái việc lãi suất huy động nó cũng chủ yếu.
Tăng ở các ngân hàng nhỏ.
Do đó chính vì thế mà rõ ràng chúng ta thấy là.
Cái hệ thống thanh khoản hiện tại nó chỉ căng.
Ở một vài ngân hàng, còn phần lớn còn lại.
Của các ngân hàng thì hiện nay vẫn còn đang.
Tương đối khá là dồi dào, hoặc là các ngân hàng sẽ.
Tìm những cái nguồn vốn khác để xử lý.
Cho cái việc cho vay ra. Do đó chính vì thế mà tôi.
Cho rằng là nó cũng không mang tính cục bộ.
Mà nó mang tính phân hóa giữa từng nhóm.
Và cái việc mà điều chỉnh lãi suất.
Cơ bản của Ngân hàng Nhà nước vừa qua.
Đồng thời cùng với thông tin mới nhất đó là.
Fed là giảm tốc độ tăng lãi suất.
Của đồng đô la Mỹ thì tác động.
Như thế nào tới cái việc mà tăng lãi
Suất huy động của các ngân hàng thưa ông?
Tôi cho rằng là trong.
Cái tháng 12 này thì như chúng ta đã biết là.
Cái cuộc họp của Fed có khả sẽ.
Diễn ra và đây là lần tăng lãi suất.
cuối cùng của năm hai nghìn hai mươi hai
Và không nhiều ngoài dự đoán thì có.
Khả năng cao là Fed chỉ tăng thêm 50 điểm cơ bản.
Lãi suất trong lần này. Như vậy thì đây là.
Cái mức tăng lãi suất thấp nhất trong năm.
hai nghìn hai mươi hai vừa qua
Một cái điểm tích cực thứ hai chúng ta cũng thấy.
Rằng là trong năm 2023.
Thì với những cái tốc độ.
Tăng trưởng GDP mà đang khôi phục.
Trở lại của nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Hiện nay là Mỹ trong cái quý 3 vừa qua.
Cùng với đó là cái áp lực lạm phát.
Đang có những cái dấu hiệu hạ nhiệt. Thì.
Nhiều khả năng.
Cao là mục tiêu tăng lãi suất của Fed.
Có thể sẽ trên 5% trong năm 2023.
Như vậy thì có nghĩa là cái dư địa tăng.
Lãi suất liên tiếp và tần suất.
Lớn thì có thể sẽ không còn diễn ra.
Như năm 2022 nữa.
Và do đó chính vì thế mà cái áp lực của đồng đô.
Nó có thể sẽ hạ nhiệt bớt đi trong.
Năm nay. Và như vậy thì hay nói cách khác.
Là năm nay chúng ta đang khá là căng cứng.
Nhưng năm 2023 thì tôi nghĩ rằng.
Là cái việc điều hành chính sách tiền tệ của chúng ta.
Nó có thể sẽ dễ thở hơn và.
Cái áp lực về việc chúng ta tăng lãi suất.
Nó cũng có thể sẽ dễ thở hơn.
cho nền kinh tế trong năm hai nghìn hai mươi ba
Và hiện nay thì chúng ta đang có hai cái tâm lý.
Tức là khi mà cái việc mà tăng lãi suất huy động.
Thì những người mà gửi tiết kiệm á, thì họ sẽ.
Có được lợi nhiều hơn. Nhưng mà đối với các doanh nghiệp.
Thì sẽ gặp khó khăn hơn nhiều về vốn.
Vậy thì không biết là bây giờ thì chúng ta.
Nên quan tâm những cái vấn đề nào nhất ạ?
Lãi suất tiết kiệm thì thường có.
Cái khuynh hướng biến động rất là nhanh.
Và do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là.
Không sớm thì muộn thì.
Trong một cái thời gian ngắn thì có thể là.
Cái lãi suất huy động có thể sẽ sớm hạ nhiệt.
Trong cái giai đoạn tới khi mà.
Tính thanh khoản của chúng ta nó đang khôi phục trở lại.
Và ngoài ra thì tôi.
hiện tại là ngân hàng nhà nước
Cũng đang lấy cái khảo sát của các ngân hàng.
Thương mại về việc là tính lại.
Cái tỷ lệ cho vay trên.
Trên huy động.
Như vậy thì nếu mà chúng ta sửa đổi lại cái dự.
Cái thông tư 22 theo cái công thức tính mới.
Thì tôi cho rằng là cái áp lực.
Của cái việc.
Huy động cho vay ra, hay nói cách khác.
Là cái tỷ lệ LDR thì nó có thể sẽ đỡ.
Hơn so với cái năm 2022.
Và do đó cái thanh khoản của chúng ta.
Nó cũng có thể sẽ được bổ sung sớm.
Và như vậy thì tôi cho rằng là cái áp lực về.
Cái lãi suất huy động nó có thể sẽ hạ nhiệt.
Trong cái giai đoạn tới. Và do đó.
Việc chúng ta đặt mục tiêu và kiểm soát.
Và cái gọi là lợi ích.
Của cái việc lãi suất huy động đó thì tôi cho rằng.
Nó không phù hợp mà chủ yếu là chúng ta.
Đặt mục tiêu về việc là.
Chúng ta kiểm soát cái và cũng như.
Kiểm soát về tính lạm phát và cũng như là tăng trưởng.
Của nền kinh tế. Và như ông chia sẻ về thị.
Cuối cùng là chúng ta có hai cái yếu tố đó là.
Sự phục hồi của nền kinh tế sau đại dịch.
Và những tác động của lạm phát.
Thì không biết là có liên quan đến cái vấn đề.
Đó là lãi suất huy động liên tục tăng hay không thưa ông?
Tôi cho rằng cái điều này nó đang.
Tác động như vậy bởi vì khi mà lạm phát.
Tăng thì khuynh hướng của lãi suất sẽ có cái khuynh hướng tăng lên.
Và cũng như là khi lạm phát tăng thì.
Tất cả những cái kênh tài sản.
Rủi ro cao thì sẽ.
Bị thu hẹp lại và.
Thông thường là dòng tiền sẽ tìm đến những cái kênh.
Đầu tư an toàn hơn và trong đó là có lãi suất.
Tiết kiệm. Thì như vậy thì về cơ bản thì tôi.
Và bối cảnh thứ hai nữa đó là.
Ngoài ra chúng ta nên nhớ rằng là năm sau.
Thì cái việc cái áp lực của.
Các doanh nghiệp bất động sản.
Và cũng nhu cầu về vốn nó cũng sẽ có cái khuynh hướng tăng lên.
Buộc các ngân hàng cũng sẽ phải bổ sung.
Bổ sung cái thanh khoản.
Cho mình. Bổ sung thanh khoản này tôi cho rằng.
Nó sẽ đến từ hai vấn đề, một là huy động.
Hai là đến từ cái việc tăng vốn của các ngân hàng.
Nhưng mà bối cảnh khi mà.
Thị trường chứng khoán đang khá là khó khăn, cho nên là.
Buộc các ngân hàng sẽ phải chọn một cái giải pháp ngắn hạn.
Là việc là tăng huy động lên và do đó.
Chính vì thế mà cái xu hướng của lãi suất huy động.
Có thể vẫn có cái khuynh hướng là.
Tăng dần. Tuy nhiên là cái áp lực và tốc độ.
Tăng tôi cho rằng nó sẽ nhẹ hơn so với.
Năm 2022 rất là nhiều.
Nguyên nhân thứ nhất đó là lạm phát đang hạ nhiệt.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là.
Các ngân hàng trung ương cũng đang thấy.
Cái vấn đề của việc suy thoái của nền kinh tế.
Nếu thắt quá nhanh và thắt quá mạnh.
Thì buộc là cái khả năng suy thoái nó sẽ xảy ra.
Do chính vì thế mà tôi cho rằng là.
Họ cũng sẽ rất cân nhắc trong cái việc là tăng lãi suất trong năm sau.
Dạ, xin được cảm ơn những chia sẻ.
Rất là hữu ích của ông trong ngày hôm nay ạ.
Kính thưa quý vị, trước những lo ngại về khả năng.
Tiếp cận tín dụng của các doanh nghiệp.
Khi mà mặt bằng lãi suất tăng lên.
Ngân hàng Nhà nước luôn chỉ đạo các tổ chức.
Tín dụng tập trung vốn cho các đối tượng.
Ưu tiên các tổ chức kinh doanh.
Và Ngân hàng Nhà nước cũng quy định trần lãi suất.
Cho vay đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Và bảo đảm cho 5 lĩnh vực ưu tiên của chính phủ.
Các doanh nghiệp đủ điều kiện.
Đều có thể tiếp cận nguồn vốn.
Với lãi suất thấp hơn lãi suất thị trường.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được phép khép lại tại đây.
Kim Thảo xin được cảm ơn ông Minh.
Đã dành thời gian đến với chương trình ạ.
Và cũng xin được cảm ơn quý vị khán giả.
Đã quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại